Ngày hôm nay, thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết, hình ảnh trên mạng xã hội về ca cấp cứu sau tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi là không đúng sự thật.
Trước đó, ngày 14 tháng 9, một số tài khoản mạng xã hội Facebook có đăng tải chia sẻ video clip có hình ảnh một người được đưa vào phòng cấp cứu và ghi thông tin mô tả bên dưới.
Tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng thành phố Uông Bí đã nhanh chóng xác minh và khẳng định đây là thông tin sai sự thật.
Hình ảnh trong video clip không phải là tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí.
Còn hình ảnh người đàn ông trong clip là trường hợp sinh sống tại thành phố Hạ Long, có tiền sử bệnh động kinh.
Khi người này tới địa điểm tiêm vaccine vào chiều ngày 14 tháng 9 tại trường tiểu học Lê Lợi, xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long, không phải là thành phố Uông Bí, bất ngờ lên cơn co giật và được lực lượng chức năng trợ giúp.